Ủy ban Nhân dân huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai cho biết, ngày 19 tháng 12, tại làng Hờ Re, xã Đắc Tơ Ve.
Đã xảy ra một vụ tai nạn khiến hai người thiệt mạng, một người bị thương.
Tai nạn xảy ra khi ba nạn nhân đang đào hố để làm mố cầu dân sinh.
Thì bất ngờ bị đất đá từ phía trên sụt xuống và vùi lấp.
Các lực lượng tại chỗ đã nỗ lực cứu hộ để đưa ba nạn nhân lên, nhưng hai người đã tử vong.
Cả ba nạn nhân đều là người địa phương. Công trình cầu dân sinh này do các nhà hảo tâm tài trợ.